Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, không khí lạnh tiếp tục suy yếu thêm.
Tuy nhiên, hội tụ gió ở độ cao khoảng 5.000 m có khả năng được thiết lập.
Do vậy, trong 1 đến 2 ngày tới, kiểu thời tiết có nắng và tương đối khô như hôm nay không còn nữa.
Thay vào đó là tiết trời nhiều mây hơn, đôi lúc xuất hiện mưa và mưa rào.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 23 hai mươi sáu độ.
Sang đến ngày 21 và ngày 22, khi hình thế thời tiết gây mưa suy yếu đi.
Trời lại có khả năng chuyển nắng và nhiệt độ có xuống tăng lên.
Lần lượt đạt mức là 28 và 29 độ, có nơi cao hơn.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có thời tiết nhiều mây, có mưa rào vài nơi.
Riêng ở khu Tây Bắc, khả năng cục bộ có mưa rông mạnh kèm theo lốc, sét và gió giật mạnh.
Sang đến ngày 21 và ngày 22, mưa sẽ dứt và trời sẽ dần chuyển sang có nắng vào ban trưa.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 23 hai mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng dần mỗi ngày 2 độ trong.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ nay đến ngày 22 phổ biến không mưa.
Ban ngày hầu hết các nơi đều có nắng.
Với cường độ và thời gian nắng tăng lên mỗi ngày, kéo theo nhiệt độ cũng tăng lên.
Đêm nay và sáng sớm ngày mai trời còn se lạnh.
Đến trưa mai, nhiệt độ đạt mức 26 hai mươi tám độ.
Ngày 21 tăng nhẹ 1 độ trước khi tăng khá mạnh lên mức 29 32 độ trong ngày 22.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có hình thế thời tiết và mức.
Nhiệt độ ổn định trong 3 ngày tới, phổ biến là không mưa, ngày trời nắng.
Với nhiệt độ ban trưa không quá cao, giao động trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Trong 3 ngày tới, hầu hết các nơi ở khu vực Tây Nguyên vào ban ngày trời đều có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ.
Đến chiều tối trời chuyển nhiều mây hơn, xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Tập trung ở phía nam Tây Nguyên. Trong cơn rông cần đề phòng với gió giật mạnh.
Nam Bộ cũng có nắng nhiều vào ban ngày.
Một số nơi miền Đông có nắng nóng nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Về chiều tối, ở vùng ven biển có mưa rào và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng với gió giật mạnh.